Tập đoàn Phúc Sơn chỉ là một doanh nghiệp cấp huyện, nhưng chúng nhiều dự án rất lớn ở Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
Đặc biệt chỉ riêng tại Nha Trang, những hoạt động của tập đoàn này đã được thanh tra chính phủ chỉ ra rất nhiều sai phạm.
Trong đó Phúc Sơn đã xẻ thịt sân bay Nha Trang và một số dự án dính hàng loạt sai phạm nghiêm trọng. Vụ tập đoàn Phúc Sơn có quy mô tính chất rất lớn. Ngày 26 tháng 2, ông Nguyễn Văn Hậu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chiều ngày 2 tháng 3, tại họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng 2 năm 2024 do Văn phòng Chính phủ tổ chức.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cung cấp thông tin về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, dư luận và báo chí đã đề cập đến công ty này từ vài năm nay.
Nhưng đến tháng 2 năm hai nghìn.
Cơ quan chức năng mới có thể làm rõ.
Theo người phát ngôn Bộ Công an, tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2000.
Chủ yếu xây lắp ở huyện.
Công ty này bắt đầu vươn mình từ năm 2015 với nhiều công trình từ Bắc tới Nam.
Đến nay đã có 21 dự án với tổng mức đầu tư là hơn 40.000 tỷ đồng.
Trong đó có Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Nha Trang, Khánh Hòa.
Đây là một doanh nghiệp nhỏ ở cấp huyện, có phó tổng giám đốc tập đoàn mới học xong chương trình lớp 4.
Tại Khánh Hòa, tập đoàn này cũng vướng nhiều lùm xùm liên quan dự án khu trung tâm đô thị.
Thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang trên khu đất 62,9 ha.
Từ kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu doanh nghiệp này phải nộp hơn 11.000 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên đến nay, tập đoàn Phúc Sơn chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính, các dự án vẫn dang dở bộn bề.
Ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Lê Viết Chữ, nguyên phó chủ tịch.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc cùng về tội nhận hối lộ.
Trước đó, Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 17 bị can.
Trong đó có một bí thư tỉnh ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh.
Hai chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, một nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng một loạt lãnh đạo tập đoàn Phúc Sơn và các đối tượng liên quan.
Tất cả cho thấy tính chất quy mô vụ án là rất lớn.
Tập đoàn Phúc Sơn có bao nhiêu sai phạm ở Nha Trang?
Trong các dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Có 3 dự án BT xây dựng chuyển giao tại sân bay Nha Trang.
Ba dự án này nhiều năm liền chậm tiến độ, gây bức xúc dư luận.
Bị thanh tra chính phủ kết luận có nhiều sai phạm.
Ba dự án do tập đoàn Phúc Sơn làm nhà đầu tư bao gồm.
Dự án các tuyến đường, các nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang.
Dự án nút giao thông Ngọc Hội. Dự án đường vành đai kết nối nút giao thông Ngọc Hội.
Tại ba dự án này, Khánh Hòa đã giao đất thanh toán để hoàn vốn cho Phúc Sơn.
Trong đó, dự án các tuyến đường, các nút giao thông kết nối với khu sân bay Nha Trang.
Tổng mức vốn dự kiến đầu tư là 725,3 tỷ đồng.
Đất thanh toán hoàn vốn đã giao là 4,07 ha với giá trị đất tạm tính là hơn 741,6 tỷ đồng.
Dự án BT nút giao thông Ngọc Hội dự kiến tổng vốn đầu tư là 1.378,9 tỷ đồng.
Đất hoàn vốn đã giao là 5,37 hectare.
tổng giá trị đất tạm tính là một ba trăm bảy mươi tám chín tỷ đồng

Dự án BT đường vành đai kết nối nút giao thông Ngọc Hội, tổng vốn dự kiến đầu tư là 1.180,1 tỷ đồng.
Đất thanh toán đã giao là 9,68 hectare với tổng giá trị đất tạm tính là 1.099,25 tỷ đồng.
Thanh tra Chính phủ kết luận, ba dự án BT tỉnh Khánh Hòa giao cho tập đoàn Phúc Sơn làm nhà đầu tư mắc rất nhiều sai phạm.
Đó là không thực hiện đúng các cam kết mà tỉnh đã trình để được Thủ tướng đồng ý về nguyên tắc cho.

Các dự án bt đó không hoàn thành đưa vào sử dụng đúng hợp đồng vào cuối năm 2019.
Mặc dù đã được tỉnh gia hạn đến tháng 6 năm 2021, nhưng đến thời điểm thanh tra, Phúc Sơn chỉ thi công đạt 27% khối lượng xây lắp.
Tổng giá trị đầu tư chỉ tương đương 558 tỷ đồng xây lắp và 394,4 tỷ đồng chi phí đền bù giải phóng mặt bằng.
Việc lập, thẩm định, phê duyệt về dự án, ký kết hợp đồng các dự án BT với Phúc Sơn.
Lại có các sai sót về định mức, đơn giá, biện pháp thi công làm tăng tổng mức đầu tư lên gần 500 tỷ đồng.
Thanh tra Chính phủ cũng kết luận những sai phạm về việc Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận quỹ đất sân bay Nha Trang từ Bộ Quốc phòng.
Và đồng thời bàn giao luôn cho công ty Phúc Sơn vào tháng 12 năm 2015.
Khi chưa có quyết định thu hồi đất, giao đất, cho thuê đất là không đúng quy định của luật đất đai năm hai nghìn.
từ tháng mười năm hai nghìn mười
Năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã ban hành các quyết định giao toàn bộ hơn 62,3 hectare đất sân bay Nha Trang.
Cho tập đoàn Phúc Sơn thuê đất để thực hiện dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ tài chính, du lịch Nha Trang.
Mà không đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư là vi phạm luật đầu tư.
Riêng việc Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa phê duyệt quy hoạch chi tiết 1 trên 500 dự án khu trung tâm.
Và điều chỉnh cục bộ dự án khu trung tâm đô thị thương mại dịch vụ.
Tài chính, du lịch Nha Trang theo đề nghị của Phúc Sơn đã vi phạm quy hoạch chung của thành phố Nha Trang.
Theo quyết định của Thủ tướng đã phê duyệt và vi phạm quy hoạch phân khu 1/2000.
Do chính Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã phê duyệt trước đó.
Theo kết luận thanh tra, trong hơn 10 năm qua, tập đoàn Phúc Sơn và các công ty thành viên thuộc doanh nghiệp này.
Đã được giao nhiều dự án đất đai, hợp đồng xây dựng các công trình, khai thác tài nguyên khoáng sản.
Các dự án khu đô thị và các dự án B.
tập đoàn phúc sơn đã giao nhiều dự án đất đai hợp đồng xây dựng các công trình khai thác tài nguyên khoáng sản
Hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng, tái định cư vào năm 2023.
Giai đoạn 2 hoàn thành đầu tư toàn bộ các công trình trên đất vào cuối năm 2026.
Tiến độ đề ra là như vậy, nhưng đến nay dự án chỉ mới thi công được một số hạng mục nhỏ như cống thoát nước, đoạn đường ngắn.
Hai dự án gây nhiều khiếu nại, tố cáo do nhiều cư dân bị ảnh hưởng, thu hồi đất giao cho Phúc Sơn.
Thực hiện các dự án kinh doanh các khu đô thị Phúc Khánh 1, Phúc Khánh 2 đến nay cũng thành dự án treo.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, để dẫn đến vi phạm trên có thể thấy.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý là không kiểm soát hoạt động kê khai tài chính.
Mặc dù doanh nghiệp không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ tài chính, thuế mà vẫn hoạt động.
Không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp khi nhận dự án.
Đã có hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vướng vào vòng lao lý.
Chiều ngày 31 tháng 1 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án đối với 9 bị cáo.
Đều là cựu lãnh đạo tỉnh và thành phố Nha Trang về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Xảy ra tại dự án Mường Thanh Viễn Triều, khu vực Bãi Dương, đường Phạm Văn Đồng, thành phố Nha Trang.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giai đoạn 2011 2016 5 năm tù.
Và nhiều cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa với nhiều mức án khác nhau.
Trước đó, ông Thắng và các cán bộ lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa đã.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phạt tù trong ba vụ khác nhau.
Tổng hợp cả bốn bản án này, ông Thắng bị phạt 22 năm 6 tháng tù.
Ngoài ông Nguyễn Chiến Thắng, ông Lê Đức Vinh.
cựu chủ tịch tỉnh khánh hòa giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cũng phải nhận mức án là 3 năm 6 tháng tù trong vụ án.
Xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate, số 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Trước đó, ông Vinh cũng nhận án tù trong hai vụ án khác.
Tổng hợp hình phạt.
Ông Vinh phải nhận là 13 năm 6 tháng tù.
Tháng 8 năm 2019, tại kỳ họp 38.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kết luận về những dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Theo đó, ông Lê Thanh Quang, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa hai nhiệm kỳ.
Từ năm 2010, 2015 và hai nghìn mười bảy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Trong việc vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác quản lý.
Sử dụng đất và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng.
Vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về giao đất.
Cho thuê đất, giao rừng cho thuê rừng, đấu thầu, đầu tư.
Quy hoạch kiến trúc, xây dựng, tài chính, thuế gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thất thoát rất lớn tài sản và ngân sách của nhà nước.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Trong vụ án liên quan đến Nguyễn Văn Hậu tức Hậu Pháo và đồng phạm.
Thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, công ty Phúc Sơn.
Và các đơn vị liên quan, nhiều cán bộ đã vi phạm vì gặp phải viên đạn bọc đường.
Bên cạnh đó, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an đánh giá.
Đây là vụ án lớn, là tội phạm mới.
Thông qua điều tra và lời khai của một số bị can, cơ quan điều tra xác định.
Nguyễn Văn Hậu đã thực hiện hành vi chi phối lũng đoạn để gây sức ép với một số bị can.
Là cựu quan chức tỉnh Vĩnh Phúc, trong đó có cựu ủy viên thường vụ của tỉnh ủy.
Để làm được việc này, Hậu đã tận dụng mối quan hệ thân quen với những người có chức vụ quyền hạn.
Cơ quan điều tra Bộ Công an cho rằng hành vi rất nguy hiểm.
Một dạng tội phạm mới có thể ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của hệ thống chính trị cấp cơ sở.
Trong vụ án này, ngoài Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn, Nguyễn Văn Hậu tức Hậu Pháo.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam một số quan chức địa phương.
Gồm cựu bí thư tỉnh Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan, cựu chủ tịch Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Ông Đặng Trung Hoành, cựu chánh thanh tra huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết, Nguyễn Văn Hậu đã có những hành vi lũng đoạn.
Gây áp lực ép một số bị can là cựu quan chức Vĩnh Phúc.
Để làm được việc này, Hậu đã dựa vào các mối quan hệ thân quen.
Bộ Công an cho rằng hành vi rất nguy hiểm, một dạng tội phạm mới.
Có thể ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của hệ thống chính trị cấp cơ sở.
Trong quá trình điều tra, tiếp tục sẽ xử lý các đối tượng khác.
Khi nào khởi tố bị can mới sẽ cung cấp thông tin cho báo chí.
Về số tiền đưa và nhận, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết.
Trong vụ án này là rất lớn.
Đặc biệt trong vụ án này, Nguyễn Văn Hậu khai chuyển tiền cho nhiều người.
Trong đó riêng Đặng Trung Hoành là 64 tỷ đồng.
Hoành sử dụng tiền này vào nhiều mục đích khác nhau, trong đó có mục đích cá nhân.
Ông Đặng Trung Hoành từng là chánh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Bị khởi tố về tội danh lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Trong vụ án này, nhiều cán bộ đã vi phạm vì gặp phải viên đạn bọc đường.
Ngày 18 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh này.
Yêu cầu rà soát các dự án, công trình do Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn làm chủ đầu tư, thi công trên địa bàn.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu xác định rõ việc tiếp tục đầu tư.
Thi công của tập đoàn Phúc Sơn đối với các dự án đang dở và các khó khăn, vướng mắc hiện nay.
Đề xuất phương án xử lý trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 3.
Theo tài liệu, tập đoàn Phúc Sơn đang đầu tư dang dở ba dự án BT.
Dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao.
Giao thông trên địa bàn thành phố Nha Trang với tổng mức đầu tư khoảng 3.500 tỷ đồng.
Các dự án gồm dự án các tuyến đường, nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang.
Dự án nút giao thông Ngọc Hội, dự án đường vành đai 2.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, đến nay trong ba dự án trên.
Có nút giao Ngọc Hội hoàn thành được 3 phần tư nhánh giao thông.
Các dự án khác chậm tiến độ, chưa hoàn thành.
Ngoài ra, tập đoàn Phúc Sơn còn là chủ đầu tư của hai dự án.
Gồm khu đô thị Phúc Khánh 1, xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang.
Và khu đô thị Phúc Khánh 2, xã Diên An, huyện Diên Khánh.
Hiện chưa xong công tác giải phóng mặt bằng và đã dừng triển khai thi công từ năm 2019 đến nay.
Trước đó vào cuối tháng 2, Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an đã có văn bản yêu cầu tỉnh Khánh Hòa.
Cung cấp các hồ sơ, tài liệu có liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn.
Và các công ty thành viên làm chủ đầu tư, thi công các dự án trên địa bàn tỉnh này.
Theo hồ sơ, tập đoàn Phúc Sơn là nhà đầu tư được tỉnh Khánh Hòa.
Giao thực hiện các dự án, các tuyến đường, các nút giao kết nối sân bay Nha Trang.
Dự án đường vành đai kết nối nút giao Ngọc Hội.
Và dự án nút giao thông Ngọc Hội theo hình thức hợp đồng BT.
Nguồn vốn để thanh toán cho các dự án BT là các quỹ đất thuộc khu trung tâm đô thị.
Thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Tính đến tháng 8 năm 2022, tổng tiến độ ba dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn.
Đạt 38% tổng chi phí đầu tư là 1.284 tỷ đồng.
Việc chậm tiến độ các dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn gây nhiều bức xúc cho dư luận.
Cũng liên quan đến hoạt động ở Khánh Hòa, tập đoàn Phúc Sơn bị địa phương này.
Truy thu số tiền gần 12.000 tỷ đồng tại dự án khu trung tâm đô thị.
Thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Năm 2014, dự án khu đô thị Phúc Khánh 1 rộng 12,6 ha.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, gọi tắt là tập đoàn Phúc Sơn.
Năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Quyết định chấp thuận đầu tư dự án nêu trên.
Tiến độ thực hiện gồm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 2015-2016 hoàn thành bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Tái định cư và thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư hạ tầng kỹ thuật.
Trên diện tích 12,6 ha.
Giai đoạn 2 2017-2019 phải hoàn thành đầu tư xây dựng.
Toàn bộ công trình kiến trúc của dự án, bao gồm công trình công cộng.
Công trình nhà ở liền kề, biệt thự.
Nhà ở xã hội.
Tuy nhiên đến nay, dự án khu đô thị vẫn dậm chân tại chỗ, đất hoang hóa.
Hệ thống giao thông được đầu tư tạm bợ.
Cống bê tông trong khu đô thị đã hư hỏng sau thời gian dài dự án không thi công.
Để thực hiện dự án, người dân thôn Đồng Nhơn, xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang.
Phải nhường khu đất của nhà văn hóa thôn cho đơn vị thi công.
Chủ dự án khu đô thị Phúc Khánh 1 hứa sẽ xây nhà văn hóa khang trang hơn.
Cho người dân sinh hoạt cộng đồng.
Tuy nhiên đến nay, nhà mới chưa thấy, nhà cũ đã hư hỏng, xuống cấp nghiêm trọng.
Từ năm 2015 đến nay, người dân thôn Đồng Nhơn không có nơi sinh hoạt cộng đồng.
Khi phải giao đất cho nhà văn hóa cho tập đoàn Phúc Sơn làm khu đô thị.
Phía chủ dự án nói sẽ làm nhà văn hóa mới, nhưng đến nay chỉ là hứa suông.
Mấy năm nay chúng tôi muốn tổ chức hội họp đều phải mượn nhà dân, rất vất vả.
Ông Lê Hùng, trưởng thôn Đồng Nhơn nói.
Dự án khu đô thị Phúc Khánh 2 được tỉnh Khánh Hòa giao cho tập đoàn Phúc Sơn làm chủ đầu tư vào tháng 9 năm 2000.
Dự án có tổng diện tích hơn 49 hectare với hai khu đất cách nhau bởi đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 500 tỷ đồng.
Mục tiêu xây dựng khu đô thị mới đồng bộ và hoàn chỉnh hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Đảm bảo các chỉ tiêu kinh tế kỹ thuật, đáp ứng nhu cầu nhà ở.
Dịch vụ thương mại cho nhân dân địa phương và khu vực.
Chung xây dựng đô thị.
Tuy nhiên đến nay, dự án chỉ mới rào chắn rồi bỏ hoang.
Người dân chăn thả bò trong khu dự án đô thị Phúc Khánh 2.
Một cụm công trình được xây dựng trong khu vực dự án khu đô thị Phúc Khánh 2.
Lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Nha Trang cho biết.
Đối với dự án Phúc Khánh 1, địa phương đã phê duyệt 100% các trường hợp giải phóng mặt bằng.
Còn dự án Phúc Khánh 2 còn 12 trường hợp chưa bồi thường.
Trong quá trình triển khai.
Các thủ tục pháp lý liên quan đến dự án gặp vướng mắc.
Nên tỉnh Khánh Hòa chưa giao đất, cho thuê đất và tập đoàn Phúc Sơn.
Chưa thực hiện nghĩa vụ thuế đối với các dự án này.
Từ năm 2019 đến nay.
Việc triển khai các thủ tục pháp lý đền bù, giải tỏa tạm ngừng.
Vì thời gian đầu tư đã hết.
Lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Nha Trang cho hay.
Cụ thể vào cuối tháng 8 năm
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi tập đoàn Phúc Sơn.
Về việc thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Tại các dự án nói trên.
Với số tiền là 11.994 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang củng cố tài liệu chứng cứ.
Đối với các sai phạm của các bị can.
Đã khởi tố trong vụ án này.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn.
Tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật.
Để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm.
Và khắc phục hậu quả để được hưởng.
Chính sách khoan hồng của pháp luật.